Gặp gỡ quý vị trong buổi sáng đầu tiên của năm mới thì Thu Hương đã chọn cho mình một tà áo dài màu đỏ.
Với mong muốn là đem đến một không khí ấm áp hơn.
Vì nhiệt độ ngoài trời vào lúc này thì chỉ vào khoảng từ 15 đến 16 độ C.
Hôm nay là ngày nghỉ lễ, tuy nhiên nếu quý vị vẫn cần phải rời khỏi nhà vào lúc sáng sớm.
Thì đừng quên mặc áo ấm, áo khoác dày và khăn, mũ, khẩu trang.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, thì ngày hôm nay tại khu vực Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội.
Nhiệt độ chỉ giao động trong khoảng từ 13 đến 17 độ C.
Với tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Cộng với nhiệt độ trong ngày ở mức thấp thì có lẽ là một bữa tiệc nhỏ tại gia.
Ấm cúng bên những người thân yêu sẽ là một lựa chọn hoàn hảo cho ngày đầu tiên của năm mới phải không ạ?
Nếu quý vị có ra ngoài vui chơi thì hãy luôn nhớ 5K để bảo vệ bản thân và những người xung quanh.